Bước vào năm học mới chưa vơi nỗi lo thiếu sách vở, dụng cụ học tập thì các thầy cô giáo và các em học sinh ở huyện nghèo Tu Mơ Rông, tỉnh Kon Tum lại thêm nỗi lo về thiếu nước sinh hoạt, không có nhà vệ sinh.
Số liệu từ phòng giáo dục huyện Tumorong cho biết có đến 80 trên 90 trường thiếu nước sinh hoạt và 90 trường học chưa có nhà vệ sinh kiên cố.
Trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Tumorong, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum là một trong số trường khó khăn nhất về nước sinh hoạt cũng như nhà vệ sinh.
Hàng ngày các thầy cô giáo cũng như học sinh phải đi hơn 400 mét để lấy nước về phục vụ cho sinh hoạt.
Nhà vệ sinh không có nên toàn bộ 82 học sinh cùng 16 cán bộ giáo viên của trường phải sử dụng nhà vệ sinh dựng tạm bằng mấy tấm tôn tạm bợ.
Mùa nắng còn đỡ, bất tiện nhất là vào mùa mưa.
Thứ nhất là cái khó khăn thứ nhất là về nguồn nước.
Nguồn nước sinh hoạt đối với nhà trường hiện tại cho giáo viên và học sinh tính đến thời điểm này là không có.
Ngày xưa là có nước tự chảy nhưng bây giờ là không sử dụng được nữa. Nguyên nhân vì sao?
Nguyên nhân là thứ nhất là đường ống ngày xưa là đã làm từ năm 1995 đến giờ là đã bị hư hỏng rất là nhiều.
Và thứ hai nữa là khi mà vào mùa nương rẫy là bà con phát rẫy ở trên nguồn là người ta sử dụng thuốc trừ cỏ và thuốc bảo vệ thực vật.
Cũng rất là nguy hiểm.
Nhà trường cũng không dám sử dụng nữa.
Ngay từ đầu năm học, trường phổ thông dân tộc bán trú Tê Xăng, xã Tê Xăng, huyện Tu Mơ Rông đã phối hợp với chính quyền địa phương và phụ huynh học sinh.
Mua ống nước lắp từ nguồn nước tự chảy trên núi cao dẫn về trường.
Nhưng với nguồn nước suối, mùa mưa thì đục mà mùa nắng thì không có.
Còn nhà vệ sinh được khắc phục bằng cách đào hố, ghép ván lợp tôn tạm hai nhà vệ sinh cho 155 học sinh và 19 giáo viên.
Khả quan nhất là điểm trường mầm non làng Đắc Năng, xã Tumorong mới được đầu tư bài bản về cơ sở vật chất, hệ thống nhà vệ sinh tự hoại khép kín, nhưng cũng đành bỏ không vì không có nước.
Hàng ngày cô Y Rằng phải đi bộ hơn 500 mét, xách nước về để phục vụ sinh hoạt cho 20 em học sinh tại điểm trường hết sức vất vả.
Điểm lớp của em thì lớp thì khang trang nhưng mà điện nước thì không có.
Đi xát nước thì rất là xa.
Nên một mình em thì đứng lớp không thể đảm bảo việc vừa dạy vừa nấu cơm cho các cháu. Nên.
Chính vì vậy trường không thể dạy bán trú được.
Cho nên rất thiệt thòi cho các cháu.
Hiện nay về cái nguyên nhân hiện nay thực sự ra là về thiếu nước sinh hoạt với công trình vệ sinh tại trường và điểm trường.
Về cái sự đầu tư của huyện cũng như của ngành thì đã có sự đầu tư.
Nhưng mà cái nguồn vốn để đầu tư công trình vệ sinh nó rất là lớn.
Một số công trình vệ sinh hiện nay đã xuống cấp, đã đầu tư lâu rồi.
Nên bây giờ hư hỏng thì không thể sử dụng được cho nên là thiếu.
Còn nước sinh hoạt là thiếu thì cũng thiếu nguồn vốn nhiều.
Vì như giếng khoan phải bỏ nhiều rất là nhiều tiền.
Còn một số điểm là không thể đào giếng đào được mà phải dùng nước tự chảy.
Tumorong là huyện nằm trong diện các huyện nghèo 30A của cả nước.
Để khắc phục tình trạng thiếu nước.
Thiếu nhà vệ sinh ở các điểm trường.
Nếu chỉ trông chờ vào xã hội hóa hay ngân sách của huyện.
Thì chưa biết bao giờ làm được.
Mong rằng các cơ quan chức năng tỉnh Kon Tum quan tâm tìm giải pháp.
Đầu tư tạo môi trường xanh sạch đẹp cho các trường học nơi đây.
Giúp các thầy cô và các em học sinh nơi đây yên tâm học tập và công tác.